Theo thông tin từ Bộ Y tế, tính đến 6 giờ sáng nay, ngày 15 tháng 7,
Việt Nam có thêm 805 ca mắc COVID-19, trong đó có 4 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Ca ghi nhận ở trong nước, gồm tại thành phố Hồ Chí Minh 603 ca, Đồng Nai 72 ca, Đồng Tháp 36 ca.
Phú Yên, Khánh Hòa mỗi địa phương 18 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 17 ca, Hà Nội 11 ca.
Hưng Yên 10, An Giang 8, Ninh Thuận 7 và Đắk Nông 1. Và 725 trên tổng số 801 ca này.
Được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu vực đã được phong tỏa.
Trong ngày hôm qua, tại Đà Nẵng ghi nhận một số trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Không rõ nguồn lây. Trước nguy cơ cao về dịch bệnh, địa phương này đã yêu cầu dừng hoạt động thể thao.
Tắm biển, hoạt động cắt tóc gội đầu từ 12 giờ trưa ngày hôm nay.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng nhận định.
Tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp đang ở mức nguy cơ cao, số ca bệnh không rõ nguồn lây nhiều.
Trải rộng khắp các quận huyện chỉ trong thời gian ngắn. Đáng chú ý có nhiều trường hợp F0, F1 là cán bộ.
Công chức viên chức nhà nước như ngân hàng, thuế, làm việc trong môi trường kín, dễ lây nhiễm.
Trong đó một trường hợp là công nhân khu công nghiệp Hòa Khánh cũng làm việc trong phòng điều hòa.
Vì vậy, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng yêu cầu bắt đầu từ 12 giờ trưa ngày 15 tháng 7.
Sẽ dừng các hoạt động thể thao trong nhà, ngoài trời, tắm biển, hoạt động cắt tóc gội đầu.
Bí thư, chủ tịch các quận huyện, lãnh đạo các sở ngành phải chịu trách nhiệm.
Áp dụng biện pháp về khoanh vùng, truy vết, lấy mẫu.
Tin an ninh trả tự, Công an thành phố Tây Ninh vừa triệt xóa tụ điểm sử dụng trái phép chất ma túy trên địa bàn.
Bắt quả tăng 34 đối tượng đang tụ tập sử dụng ma túy.
Vào đêm ngày 13 tháng 7, qua kiểm tra 4 phòng tại cơ sở lưu trú trên địa bàn.
Thành phố Tây Ninh, lực lượng công an đã bắt quả tang 34 đối tượng đang tụ tập uống bia.
Và sử dụng trái phép chất ma túy, tất cả đều còn rất trẻ.
Xét nghiệm nhanh chất ma túy cho kết quả 30 trường hợp.
Dương tính. Công an thành phố đang tiến hành lập hồ sơ xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại trường trung cấp nghề.
Giao thông Vận tải Bắc Giang.
Quá trình điều tra, lực lượng chức năng phát hiện có dấu hiệu sai phạm trong công tác thu chi.
Thanh quyết toán kinh phí đào tạo lái xe ô tô tại đơn vị này.
Từ các chứng cứ thu thập được, ngày 12 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố các bị can Trần Quang Vinh là hiệu trưởng.
Và Nguyễn Thanh Mai là trưởng phòng tài chính kế toán về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Tiến hành khám xét tại nhà và nơi làm việc của các bị can, lực lượng công an đã phát hiện.
Thu giữ một số vật chứng liên quan đến vụ án.
Thưa quý vị và các bạn, một đường dây cá độ bóng đá với số tiền giao dịch lên tới hơn 900 triệu đồng.
Vừa bị công an tỉnh Ninh Bình triệt phá khi bắt giữ các đối tượng tụ tập sử dụng trái phép chân ma túy.
Tại homestay Tam Cốc Rifle Bungalow trên địa bàn huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Đầu năm nay, Trần Duy Hoàng Anh đã mua tài khoản cá độ bóng đá qua mạng xã hội.
Có hạn mức tương đương 200 triệu đồng để thực hiện cá độ bóng đá trên website bóng88.net.
Với nhiều đối tượng khác.
Đầu tháng 6, Hoàng Anh đã cắt bán lại một trang mạng cho Nguyễn Thái Anh.
Tính từ ngày 29 tháng 6, tổng số tiền Hoàng Anh và Thái Anh cá độ bóng đá là trên 400 triệu đồng.
Nguyễn Trung Đức và các đối tượng sử dụng để cá độ trong các trận đấu thuộc hai giải bóng đá Euro.
Và Copa America là 501 triệu đồng.
Ngoài ra, Đức còn mua bán số lô số đề qua mạng xã hội với Triệu Bảo Trung.
Với số tiền trong ngày 28 tháng 6 là 42 triệu đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Phá thành công chuyên án làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức và buôn lậu.
Lực lượng an ninh điều tra công an tỉnh Hưng Yên vừa bắt giữ 3 đối tượng liên quan.
Lợi dụng chính sách tạm nhập tái xuất của Việt Nam và Lào, các đối tượng đã làm thủ tục tạm nhập nhiều ô tô hạng sang.
Chủ yếu là xe có nhãn hiệu Lexus LX 570.
Từ Lào vào Việt Nam để sử dụng.
Hết thời hạn theo quy định, các đối tượng không làm thủ tục tái xuất về Lào mà bán cho người có nhu cầu ở trong nước nhằm thu lợi bất chính.
Không dừng lại ở đó, các đối tượng còn nhận tiền của chủ xe để lừa đảo, làm thủ tục chuyển biển kiểm soát từ biển Lào sang biển của Việt Nam.
Sau khi nhận tiền, các đối tượng đã sử dụng giấy tờ giả và biển kiểm soát giả đưa cho chủ xe để chiếm đoạt.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã thu giữ 7 xe ô tô hạng sang.
Trong đó có 6 xe ô tô hiệu Lexus và một xe hiệu Mercedes cùng một số giấy tờ xe giả và nhiều vật chứng có liên quan.
Nổ súng để vây bắt đối tượng mua bán trái phép chân ma túy, Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An và các lực lượng phối hợp đã thu giữ tổng cộng gần 27 kg ma túy.
Bao gồm 18 kg ma túy đá, 3 kg ketamin, 50.000 viên ma túy tổng hợp, ngoài ra còn có súng và đạn.
Tại khu vực đường mòn Hồ Chí Minh thuộc xã Thanh Tịnh, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng chức năng phát hiện Phạm Xuân Tài điều khiển xe ô tô mang theo số lượng lớn ma túy nên đã bố trí lực lượng thành nhiều lớp tổ chức chốt chặn bắt quả tang đối tượng.
Quá trình bắt giữ, đối tượng cố thủ trong xe, trên tay cầm sẵn khẩu súng quân dụng đã lên đạn, sẵn sàng chống trả.
Tuy nhiên, nhờ chủ động bố trí chiến thuật chặt chẽ, các tổ công tác đã nhanh chóng tiếp cận, đập vỡ kính lái, khống chế kịp thời, tước vũ khí, bắt giữ đối tượng, thu giữ tang vật, đảm bảo an toàn cho cán bộ tham gia và người dân.
Một đối tượng có hành vi nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam vừa bị cơ quan chức năng của thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang phát hiện.
Đối tượng là Mai Văn Đạt nhập cảnh trái phép từ Campuchia về xã Phú Lộc, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Tháng 10 năm 2020.
Đạt qua Campuchia để làm ruộng, đến nay đã thu hoạch lúa xong nên chạy xuồng máy từ Campuchia trở về Việt Nam thì bị người dân phát hiện trình báo cơ quan chức năng.
Cơ quan chức năng tiến hành lập biên bản, tiếp tục xác minh làm rõ và đồng thời tiến hành đưa đối tượng Đạt đi cách ly tập trung theo quy định.
Tại tỉnh Nghệ An, hai xe khách chở 40 người từ vùng dịch trở về địa bàn trốn khai báo y tế đã bị lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện.
Rạng sáng.
Qua lực lượng chức năng trạm chốt cầu Bến Thủy phát hiện xe khách 29B 61680 chở 20 người từ vùng dịch thành phố Hồ Chí Minh về Nghệ An.
Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh đã yêu cầu cách ly y tế tập trung và lấy mẫu xét nghiệm COVID-19.
Trước đó một ngày, cảnh sát giao thông công an huyện Yên Thành phát hiện xử lý xe ô tô khách 37B02076 của nhà xe San Hiền chở 20 người từ vùng dịch Hà Nội và Bắc Ninh về huyện Yên Thành.
Nhưng chưa thực hiện các thủ tục khai báo và xét nghiệm y tế.